Nước hoặc lừa đảo cầm cố chiếm đoạt tài sản. Để có tiền trả nợ, một phụ nữ sống ở Phú Quốc đã mướn người khác làm giả 12 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi mang đi cầm cố chiếm đoạt số tiền gần 3 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Thị Oanh sinh năm 1982, ngụ khu phố 5, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tài sản được giao dịch trong những cái vụ như thế này thì thường là có giá trị rất lớn.
Cho nên là một số đối tượng đã nảy sinh ý định là làm giả các loại giấy tờ để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các giao dịch liên quan bất động sản.
Có một vấn đề mà các đối tượng thường lợi dụng, bám vào đó để thực hiện hành vi phạm tội.
Đó là chính là đánh vào lòng tham, ham lợi ích, ham rẻ và muốn mình có lợi nhiều.
Đưa ra cái thông tin rằng là cái bất động sản đó, cái tài sản đó nó đã được ưu đãi như thế, được thuận lợi như thế và rẻ như thế.
Để cho cái người mà người ta muốn mua nhà, mua bất động sản đó, người ta bị mắc bẫy.
Tại cơ quan công an, Oanh khai nhận do làm ăn thua lỗ để kiếm tiền trả nợ và tiêu xài tiền.
Nên vào tháng 3 năm 2019, Oanh lên Internet để tìm kiếm dịch vụ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi thỏa thuận làm giả mỗi giấy là 13 triệu đồng.
Oanh tiếp tục lên mạng tìm kiếm thông tin thửa đất được giao bán trên các trang của các công ty mua bán bất động sản.
Ở Phú Quốc để lấy thông tin lô đất, diện tích đất rồi cung cấp thông tin này cho phía làm giấy tờ giả.
Khi nhận được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, Oanh đem đến các tiệm cầm đồ ở thị trấn Dương Đông.
Để cầm cố mỗi giấy với số tiền từ 200 cho đến 250 triệu đồng.
Từ tháng 3 năm 2019, Oanh đã làm giả 12 giấy tờ đất ở Phú Quốc.
Đem cầm cố chiếm của các chủ tiệm cầm đồ số tiền trên 2,8 tỷ đồng.
Các đối tượng bao giờ cũng chuẩn bị cho mình một kịch bản hết sức hoàn hảo.
với nhiều tình huống nhiều tình huống nhiều tình huống
Để đưa nạn nhân vào một cái vòng gọi là một cái vòng mê trận.
Và qua đó thì nạn nhân đã thiếu tỉnh táo để nhận ra bản chất thật của nó là cái gì.
Và hiện nay với công nghệ phát triển rất mạnh.
Thì các đối tượng cũng sẵn sàng dễ dàng tạo ra những cái giấy tờ.
Của các cơ quan chức năng, của các cái tổ chức cũng như là những cái tờ cần thiết khác.
Liên quan đến hoạt động mua bán bất động sản.
Để đánh.

Vậy cho nên là đây chính là một cái điều mà đòi hỏi nạn nhân.
Cần phải cảnh giác và có những cái kỹ năng cần thiết.
Để xác định sự thật.
Trước khi mình đặt xuống tay mình đặt tiền.
Để mà mua bán các bất động sản với giá trị lớn.
Còn đây là ba máy tính, một máy in màu, một máy sấy dấu, một dụng cụ dập dấu.
205 hình dấu các loại của các cơ quan.
Tổ chức trên nhiều tỉnh thành trong cả nước.

Và nhiều tài liệu liên quan đến việc làm văn bằng giấy tờ tài liệu giả.
Tất cả vật chứng này được thu giữ tại nhà của hai đối tượng.
Dương Hữu Hưng và Dương Văn Lạng.
Cùng sinh năm 1991.
Ở thị trấn Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Hiện đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta biết rằng là trong những cái giao dịch.
Rồi là mang kể cả mang ra công chứng.
Rồi là chuyển đổi sang tên vân vân.
Thì có một số loại giấy tờ giả vẫn lọt được.
Ở đây thì phải khẳng định rằng là với cái công nghệ hiện đại bây giờ.
Thì việc làm giả các loại giấy tờ là cực kỳ tinh vi.
Và nếu như không có thiết bị chuyên dùng.
Thì cực kỳ khó phát hiện được.
Do đó với những người bị hại.
Và kể cả với những công chứng viên.
Thì việc mà để lọt những giấy tờ giả.
Là cũng là chuyện dễ hiểu thôi.
Làm giả con dấu, làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đang là vấn đề nóng trong xã hội hiện nay.
Tội phạm làm giả con dấu giấy tờ.
Để thực hiện trục lợi bất chính và.
Hoạt động phạm tội của nhóm tội phạm này.
Ngày càng trở nên tinh vi và thủ đoạn hơn.
Dẫn đến không ít người dân bị lừa.
Và phải chịu thiệt thòi từ hành vi này.
Tự nhận mình có mối quan hệ rộng.
Và bằng các loại giấy tờ giả mạo.
Của các cơ quan ban ngành như Bộ Xây dựng, Bộ Tài chính.
Và Tổng công ty HUD.
Đối tượng Nguyễn Thị Hương có hộ khẩu thường trú.
Tại khu đô thị Nam Trung Yên, Hà Nội.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ông Nguyễn Hữu Thanh.
Thường trú tại Tuyên Quang.
Trên 260 tỷ đồng.
Với hình thức ký kết.
Biên bản thỏa thuận về việc mua cổ phần của sân golf Tam Đảo. Đây là một cái thủ đoạn mới mà đối tượng đã sử dụng vào cái công nghệ máy tính, công nghệ cao để soạn thảo ra các cái văn bản giả mạo của Bộ Xây dựng, Bộ Tài chính và Tổng công ty HUD nhằm mục đích là gì? Sau khi mà soạn thảo xong thì là không chuyển bản chính mà chuyển qua cái hộp.
Thư điện tử là Gmail của anh Thanh.
Anh Thanh nhìn thấy là đọc các cái văn bản đó.
Thì tin rằng đây là cái văn bản do cơ quan nhà nước ban hành.
Cho nên anh Thanh đã chuyển tiền vào.
Cái tài khoản của đối tượng Nguyễn Thị Hương.
Có thể nói hiện nay.
Tình trạng giấy tờ tài liệu giả đã xuất hiện.
Trong các giao dịch dân sự.
Và sẽ gây thiệt hại không nhỏ cho các cá nhân tổ chức.
Trong khi đó, việc phát hiện thật giả rất khó khăn.
Cơ quan công chứng cũng rất khó để phát hiện bằng mắt thường.
chỉ có các cơ quan công trình
Sự giám định mới phát hiện được.
Vì vậy, các cá nhân, đơn vị tổ chức chuyển nhượng.
Đặc biệt là các cá nhân vay với nhau.
Phải cảnh giác, xem xét cẩn thận.
Khi tiến hành các giao dịch.
Tránh thiệt hại không đáng có.